Mở đầu sẽ là thông tin về tình hình an ninh trật tự.
Thưa quý vị, tại Bình Định, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh đã kết thúc điều tra và chuyển viện kiểm sát cung cấp.
Đề nghị truy tố Lê Văn Hải sinh năm 1966, trú tại thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Theo điều 331 Bộ luật hình sự.
Theo kết luận điều tra, từ năm 2016 đến thời điểm bị bắt tạm giam.
Lê Văn Hải thường xuyên sử dụng tài khoản Facebook cá nhân đăng tải chia sẻ công khai nhiều bài viết.
Có nội dung xúc phạm đến uy tín, danh dự nhân phẩm các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chính phủ và chính quyền địa phương.
Quá trình điều tra, Lê Văn Hải đã thừa nhận hành vi vi phạm pháp luật của mình.
Sau một ngày xét xử, Tòa án Nhân dân tỉnh Con Tum đã tuyên phạt nhiều mức án khác nhau dành cho 18 bị cáo.
Trong vụ án xảy ra vào đầu năm 2020 tại xã Đắc Trăm, huyện Đắc Tô, tỉnh Con Tum.
Về các tội danh giết người, gây dối trật tự công cộng và cố ý làm hư hỏng tài sản.
Do mâu thuẫn từ trước nên ngày 27 tháng 1 năm 2020, nhóm thanh niên thôn Tê Sô Trong, xã Đắc Tờ Can, huyện Tumorong, tỉnh Con Tum.
Đi đến trước nhà anh Tùng ở thôn Tê Pheo, xã Đắc Trăm, huyện Đắc Tô, tỉnh Con Tum.
Dùng đất đá, cây gậy ném về phía nhà anh Tùng và gọi thanh niên thôn Tê Pheo ra đánh nhau.
Và lúc này nhóm thanh niên ở thôn Tê Pheo và hai bên lao vào.
Đánh nhau. Trong lúc xô xát đánh nhau, anh Thiên trong nhóm thanh niên ở thôn Tê Sô đã dùng con dao đâm trúng anh A Hụ.
Hậu quả anh Ao Hụ tử vong. Tại phiên tòa xét xử, hội đồng xét xử đã tuyên phạt A Thiên 17 năm tù giam về tội danh giết người.
Và phải bồi thường 50 triệu đồng cho gia đình bị hại. Các bị cáo khác bị tuyên phạt từ 21 cho đến 32 tháng tù.
Về tội danh gây dối trật tự công cộng và cố ý làm hư hỏng tài sản. Riêng hai bị cáo A Nam và Amon.
Bị tuyên phạt 16 tháng cải tạo không giam giữ về tội danh cố ý làm hư hỏng tài sản.
Như INTV đã đưa tin vừa qua, dư luận bức xúc trước tình trạng nhiều phụ nữ khi di chuyển tại khu vực Hồ Tây.
Đã bị sàm sỡ và sau khi nhận đơn trình báo của nạn nhân bằng các biện pháp nghiệp vụ trong thời gian ngắn.
Công an quận Tây Hồ đã phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tp Hà Nội đã tìm ra ba đối tượng.
Thực hiện hành vi này và triệu tập lên cơ quan điều tra làm việc. Phản ánh ngay sau đây của nhóm phóng viên thời sự.
ba đối tượng bị triệu tập trong vụ việc này là nguyễn duy lộc sinh năm hai nghìn năm nguyễn ngọc hiếu sinh năm hai nghìn sáu

tại cơ quan điều tra cả ba đối tượng đều thừa nhận hành vi của mình
Người nước ngoài trên địa bàn quận để làm sao cho người nước ngoài an tâm, tin tưởng vào cái việc công tác của lực lượng công an và không hoang mang.

xác định tính chất và mức độ của vụ việc công an tp hà nội đã tích cực vào cuộc điều tra
truy tìm đối tượng truy tìm vệ sinh trong mắt du khách nước ngoài
dành cho đối tượng phòng kẻ nhân viên các đối tượng đã được đặt vào căn cứ

để tránh gây hoang mang trong dư luận trả lại sự bình yên cho địa bàn